Với chủ đề Việt Nam hành động để phục hồi, tăng trưởng nhanh theo hướng bền vững và bao trùm trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Sáng ngày 29 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Ngân hàng Thế giới đã tổ chức diễn đàn Cải cách phát triển Việt Nam năm 2000.
Diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam lần thứ ba diễn ra trong thời điểm quan trọng, mang tính bước ngoặt.
Đòi hỏi Việt Nam phải chủ động đưa ra đường hướng chiến lược, các quyết sách cho tương lai phát triển của đất nước.
Mục tiêu quan trọng nhất của diễn đàn năm nay là cung cấp đầu vào, giúp Việt Nam hoàn thiện dự thảo chiến lược phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Thời kỳ 2021-2030 và phương hướng phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025.
Diễn đàn có hai phiên thảo luận về các chủ đề COVID-19 và hành động của Việt Nam nhằm nắm bắt cơ hội, nâng cao vị thế trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Chuyển đổi số và chuyển dịch cơ cấu theo hướng bao trùm, bền vững.
Thông qua các nội dung thảo luận cũng đặt ra các vấn đề cải cách và phát triển của Việt Nam.
Trong bối cảnh mới.